Liên quan đến cơn bão số 9, chiều nay, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã có công điện khẩn.
Gửi các sở ban ngành, đơn vị và địa phương khẩn trương triển khai các biện pháp ứng phó với bão số chín.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai yêu cầu các cơ quan liên quan xác định các khu vực trọng điểm.
sung yếu để tập trung lực lượng phương tiện ứng phó khi có tình huống bão, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất xảy ra.
Đồng thời kiểm tra bố trí lực lượng ứng trực, kiểm soát tại các khu vực giao thông bị ngập.
Các bến đò để hướng dẫn bảo đảm an toàn cho người dân và phương tiện.
Bên cạnh đó triển khai ngay phương án ứng phó, chuẩn bị lực lượng.
Phương tiện sẵn sàng tổ chức sơ cứu, cứu hộ, cứu nạn khi có yêu cầu.
Lãnh đạo tỉnh Đồng Nai cũng yêu cầu đối với các công trình đang thi công.
Chủ đầu tư phải triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn và tạm dừng thi công các công trình trong thời gian bão đổ bộ.
Hiện việc ứng phó với bão số 9 đang được các cơ quan chức năng của tỉnh Đồng Nai khẩn trương thực hiện.
Theo công điện 1671 của Thủ tướng Chính phủ.